Thưa quý vị, từ chiều qua thì mưa nhỏ mưa phùn đã xuất hiện tại thủ đô Hà Nội.
Ngày hôm nay, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa nhỏ rải rác, trời rét.
Phía Tây Bắc Bộ từ chiều tối và đêm nay có mưa, mưa nhỏ rải rác, trời rét.
Khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa, mưa rào rải rác.
Phía Bắc đêm và sáng trời rét, phía Nam đêm và sáng trời lạnh.
Các khu vực khác có mưa rào và rông vài nơi.
Từ ngày hôm qua thì trời cũng đã bắt đầu ẩm hơn rồi nhưng vẫn ở mức dễ chịu do độ ẩm chỉ ở mức trên trung bình.
Với độ ẩm này thì làn da của các chị em phụ nữ như chúng ta sẽ được cứu cánh sau những ngày hanh khô vừa rồi.
Thế nhưng bắt đầu từ ngày hôm nay sẽ là ẩm ướt ạ. Đây cũng là đợt nồm ẩm đầu tiên của mùa xuân năm nay.
Vâng, nhiều người thì đã cảm thấy có chút ngao ngán khi mà loại thời tiết được coi là khó chịu nhất đã quay trở lại.
Với sàn nhà ướt, quần áo không được thơm tho, rồi mưa nhỏ mưa phùn gây tắc đường khi đi làm và còn chưa kể đến là bệnh đường hô hấp.
Với thời tiết nồm ẩm như thế này sẽ khiến cho những cái vi khuẩn nấm mốc dễ dàng sinh sôi, vì thế mà quý vị có thể dọn dẹp nhà cửa bằng cách là chúng ta.
Tốt nhất là chỉ nên sử dụng khăn khô thôi ạ, không nên sử dụng khăn ướt quá nhiều bởi vì sẽ làm cho sàn nhà trở nên ướt hơn nữa.
Những thông tin dự báo thời tiết chi tiết sẽ có trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay.